Từ những suy nghĩ mộc mạc, giản dị ấy, nhạc sĩ Lê Mây đã phổ nhạc cho bài thơ.
Trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai của nhà thơ Phùng Ngọc Hùng.
Nhạc sĩ Lê Mây viết không nhiều, ý tứ đôi khi chỉ chợt lóe lên lấp lánh.
Nhưng bằng sự nhạy bén trong sáng tạo nghệ thuật, các tác phẩm của ông vẫn mang lại nhiều thành công lớn.
Trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai là một trong những ca khúc như vậy.
Ra đời cách đây gần 30 năm trong một hoàn cảnh khá đặc biệt.
Thế nhưng cho đến ngày hôm nay, tác phẩm vẫn mang một giá trị nội dung to lớn.
Không cầu kỳ hoa mỹ trong cách thể hiện tác phẩm như các ca khúc thường thấy trong phong cách sáng tác của Lê Mây.
Trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai đơn giản trong cách tiến hành giai điệu, tiết tấu.
Nhưng với nhịp điệu sôi nổi như lời khẳng định thúc giục các thế hệ phải luôn yêu thương.
Chăm sóc và bảo vệ tương lai của đất nước.
Một năm học kết thúc thì chúng ta sẽ bước vào một kỳ nghỉ hè rất là thú vị.
Vậy thì Hà Anh có biết là những cái đặc điểm nào để mà nhận biết mùa hè không con?
dạ thưa cô khi mùa hè đến thì hoa vợn sẽ nở sẽ có những tiếng ve kêu ràn
Các em cũng chính là món quà vô giá gửi tặng lại tác giả cùng chúng ta, những người luôn mong điều tốt đẹp nhất đến với trẻ thơ.
Cùng với tiếng ve, hoa phượng, mùa hè còn là thời gian có nhiều ngày lễ rất ý nghĩa như là Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 và Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Vậy thì nhắc đến gia đình thì Hà Anh thường nhớ đến những ca khúc nào mà các con hay hát?
Bài hát về chủ đề gia đình mà con thích như Ba ngọn nến lung linh, Bố là tất cả và cả bài hát Đưa cơm cho mẹ đi cày nữa ạ.
Nhắc đến ca khúc Đưa cơm cho mẹ đi cày thì cô chợt nhớ rằng là Hà Anh đã từng biểu diễn ca khúc này trên sân khấu đúng không?
Vậy thì khi hát ca khúc này con thường nghĩ và nhớ tới điều gì?
Dạ thưa cô, qua bài hát con biết thêm về cuộc sống của các bạn nhỏ thấy đất nước mình còn chiến tranh và con cũng cảm thấy yêu thêm cây lúa, đồng quê của nước mình hơn nữa ạ. Ca khúc Đưa cơm cho mẹ đi cày của nhạc sĩ Hàn Ngọc Bích tựa như bức tranh nông.
Chững chãi. Còn em, giữa cái nắng vàng ươm của ngày hạ, em đi gửi mẹ những yêu thương qua tiếng gọi âu yếm, trong chén cơm ủ nóng để phần. Rồi phút nghỉ ngơi, hai mẹ con có dịp nhắc đến người cha thân yêu đang trên đường đánh Mỹ.
Những ca từ giản dị, dễ nhớ, dễ thuộc của ca khúc Đưa cơm cho mẹ đi cày dường như đã bao trùm cả một đề tài lớn về hậu phương một cách thật tự nhiên và giàu xúc cảm.
Bài hát Đưa cơm cho mẹ đi cày là một bài hát rất là quen thuộc với nhiều thế hệ thiếu nhi Việt Nam.
Là một bài hát vô cùng đẹp về giai điệu, tiết tấu, lời ca chứa chan tình cảm gia đình.

Mà còn phần nào khắc họa nên cả một trang sử gìn giữ và bảo vệ Tổ quốc của quân và dân ta.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng và Bác Hồ kính yêu nữa.
Hà Anh này, con đã khi nào vào lăng thăm Bác Hồ chưa?
Cùng với bố mẹ, các cô giáo và các bạn, con đã được vào lăng viếng Bác rất nhiều lần ạ.
Mỗi lần như vậy, con cũng gặp rất nhiều các bạn nhỏ ở khắp mọi miền Tổ quốc cũng tới thăm Lăng Bác cô ạ.
Trẻ em ai cũng yêu Bác Hồ, cô nhỉ?
À, đúng vậy đấy Hà Anh ạ. Và cô chắc hẳn là Hà Anh cũng như là khán giả xem truyền hình.
Đều nhớ một ca khúc viết về tình cảm của thiếu nhi dân tộc thiểu số dành cho Bác Hồ.
Đó chính là ca khúc Từ rừng xanh cháu về thăm Lăng Bác của hai nhạc sĩ là Hoàng Long và Hoàng Lân đúng không?
Con nhớ rồi, và như con được biết ca khúc này còn được hai nhạc sĩ viết nên từ giai điệu của dân ca Mường đấy cô ạ.
Đúng rồi đấy Hà Anh ạ. Và bây giờ thì cô cháu mình hãy cùng đến với ca khúc này nhé.
Trong âm nhạc nói chung.
Để thể hiện một cách chân thực, sinh động lòng kính yêu của nhân dân đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hay khắc họa tầm vóc vĩ đại nhưng rất đỗi giản dị của người vào một ca khúc là điều không hề dễ dàng.
Và để gói ghém tất cả điều đó vào một ca khúc dành cho lứa tuổi thiếu niên nhi đồng lại càng khó hơn.
Thế nhưng chính nhịp chảy đồng điệu trong tâm hồn cùng sự dung cảm sâu sắc trước tình cảm kính yêu của các em nhỏ dành cho Bác Hồ.
Hai nhạc sĩ đã dựng nên một bức tranh thân thương.
Nơi thảo nguyên xanh bao la của núi rừng phía Bắc.
Với hoa ban trắng, lá rừng reo và những con đường đèo khúc khuỷu ngút ngàn.
Để từ đây viết nên một cuốn nhật ký hành trình bằng âm nhạc.
Đó là quãng đường từ bản làng xa xôi về thủ đô thân yêu để được thăm lăng Bác Hồ.
Dung dị nhưng ấm nồng quê hương.
Cuốn nhật ký hành trình được viết bằng tất cả lòng tôn kính của các em thiếu nhi dành cho lãnh tụ.